Dịch sốt xuất huyết tại tỉnh Gia Lai vẫn diễn biến phức tạp và cho tới nay thì đã có tới gần 10.000 người mắc bệnh.
Tại 199 trên 222 xã phường thị trấn của 17 trên 17 huyện thị xã thành phố với một ca đã tử vong.
Thống kê của Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Gia Lai cho biết, trong hơn 9.600 ca mắc bệnh sốt xuất huyết.
Riêng tháng 8 và tháng 9 năm 2016 có tới hơn 5.000 ca mắc mới, bình quân mỗi tuần có gần 450 người.
Đến điều trị tại các cơ sở y tế. Mặc dù đầu tháng 8, Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai đã phải tổ chức họp khẩn các ngành.
Các huyện, thị xã, thành phố và tăng cường kinh phí để phòng chống sốt xuất huyết, nhưng số người mắc bệnh vẫn tăng cao từng ngày.
Tình hình sắp tới được dự báo càng cần phải có các biện pháp phòng chống dịch quyết liệt hơn khi Tây Nguyên đang bước vào cao điểm mùa mưa.
Và đặc biệt trên địa bàn tỉnh Gia Lai xuất hiện thêm tuyết virus gây bệnh mới là Daegu 2 với triệu chứng bệnh nặng.
Nguy cơ tử vong cao hơn tuyếp virus gây bệnh Daegu 1 đã có nhiều năm trước.